Tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị công tác quản lý an toàn đập hồ chứa thủy lợi.
Thực hiện dự án sửa chữa và nâng cao an toàn đập năm 2020. Hội nghị có sự tham gia của các đại biểu đến từ 25 tỉnh thành trong cả nước.
Hiện cả nước có hơn 7.000 công trình hồ đập thủy lợi với tổng dung tích khoảng 14,5 tỷ m khối.
Tạo nguồn nước tưới cho gần 1,1 triệu hectare đất nông nghiệp và cấp nước cho sinh hoạt công nghiệp.
Trong số này có khoảng 1.640 công trình đang xuống cấp, có khả năng hư hại trong mùa mưa lũ sắp đến.
Các vấn đề về ứng dụng công nghệ 4.0 trong quản lý vận hành hồ đập, hồ chứa nước, sửa chữa an toàn đập.
Quản lý hồ đập kết hợp với công nghệ tưới tiêu thông minh thích ứng với biến đổi khí hậu đã được đưa ra bàn thảo tại hội nghị. Tập trung vào mấy nhóm công việc để đảm bảo an toàn hồ chứa trong mùa mưa lũ. Đối với nhóm giải pháp công trình.
các vấn đề về ứng dụng công nghệ bốn trong quản lý vận hành hồ đập hồ chứa nước sửa chữa an toàn đập

quản lý vận hành hồ đập hồ chứa nước sửa chữa an toàn đập hồ chứa nước sửa chữa an toàn đập
Quản lý vận hành cho các cán bộ công nhân quản lý hồ đập, tăng cường công tác quan trắc, đánh giá và giám sát quá trình vận hành hồ đập.
Tăng cường ứng dụng khoa học công nghệ vào kiểm tra đánh giá chuyên sâu công trình.